Theo đánh giá của các tổ chức trong và ngoài nước, một trong những cơ hội rất lớn của Việt Nam từ khủng hoảng COVID-19.
Chính là đẩy nhanh việc phát triển kinh tế số.
Nếu chuyển đổi số thành công, GDP của Việt Nam có thể tăng thêm hơn 160 tỷ đô la Mỹ trong 20 năm tới.
Thực tế, các doanh nghiệp tư nhân của Việt Nam đang rất nhanh nhạy để nắm bắt cơ hội này.
Theo thống kê, nền kinh tế số Việt Nam là một trong số rất ít quốc gia trong khu vực.
Có mức tăng trưởng kinh tế số đạt mức hai con số 16% năm nay, đạt giá trị 14 tỷ đô la Mỹ và dự kiến đạt 52 tỷ đô la Mỹ năm 2025.
Ước tính năm nay có trên 40% người dùng Internet Việt Nam là người dùng mới.
Covid-19 đã thay đổi thói quen hàng ngày, thúc đẩy xu hướng chuyển đổi số nhanh và mạnh mẽ hơn ở rất nhiều ngành và lĩnh vực.
Đáng chú ý là lĩnh vực y tế số, giáo dục số, fintech.
Đây là những tín hiệu đầy triển vọng để doanh nghiệp và chính phủ Việt Nam tiếp tục đẩy nhanh quá trình chuyển đổi.